Tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố đã phối hợp với Ban điều phối đầu tư Indonesia.
Tổ chức diễn đàn xúc tiến thương mại, du lịch và đầu tư Việt Nam Indonesia.
Tham dự có đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Indonesia tại Việt Nam.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân các sở ban ngành thành phố Đà Nẵng.
Indonesia là đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam trong khối ASEAN.
Tại diễn đàn, các đại biểu cho rằng con số khoảng 3,4 triệu đô la Mỹ một năm giữa Đà Nẵng và Indonesia.
Vẫn chưa tương xứng với tiềm năng sẵn có của hai bên.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ thúc đẩy xúc tiến đầu tư, chia sẻ kinh nghiệm trên các lĩnh vực có giá trị gia tăng cao.
Như du lịch, công nghệ thông tin, hàng hải, kỹ thuật số, đào tạo nguồn nhân lực có chất lượng.
Diễn đàn được tổ chức tại Đà Nẵng là một trong những hoạt động thúc đẩy quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai nước nói chung.
Đà Nẵng và Indonesia nói riêng.
Trong đó trọng tâm hướng tới mục tiêu đến năm 2020, tổng kim ngạch song phương Việt Nam Indonesia sẽ đạt trên 10 tỷ đô la Mỹ.